Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng đã có cuộc hội kiến song phương với Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Tại buổi hội kiến, Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh, Quốc hội Việt Nam mong muốn tiếp tục phối hợp và tăng cường hợp tác với Quốc hội Lào.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp và tổ chức các cuộc hội thảo trao đổi kinh nghiệm công tác, khẳng định phía Việt Nam sẽ tăng cường phối hợp với Lào.
Để tổ chức thành công các sự kiện chào mừng kỷ niệm 55 ngày thiết lập quan hệ ngoại giao, mùng 5 tháng 9 năm 1962, mùng 5 tháng 9 năm 2000.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào 18 tháng 7 năm 1977, 18 tháng 7 năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đánh giá cao kết quả chuyến thăm Lào mới đây của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Khẳng định Quốc hội Lào sẽ tăng cường và mong muốn được tiếp tục hợp tác và trao đổi kinh nghiệm công tác với Quốc hội Việt Nam.
Thực hiện các chủ trương.
Đã được lãnh đạo hai nước thống nhất tại chuyến thăm Lào của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Lào chuyển lời cảm ơn đến Đảng, Quốc hội, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã luôn ủng hộ, hỗ trợ và giúp đỡ Lào trên mọi lĩnh vực.
Đặc biệt mới đây, Việt Nam đã hỗ trợ Lào 100 triệu đô la Mỹ để xây dựng tòa nhà Quốc hội Lào.